Do đó, bên cạnh các gói tín dụng lãi suất thấp, ngân hàng cũng nên xem xét miễn giảm lãi vay với dư nợ hiện tại, bởi nhu cầu khoanh nợ, giãn nợ và hỗ trợ lãi suất là rất lớn. Hệ thống giáo dục mầm non, các trung tâm ngoại ngữ và khối trường phổ thông tư nhân đang đứng trước nguy cơ phá sản do không có nguồn thu do học sinh nghỉ học.
Ước tính nếu khoảng 200 trường tư ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đóng cửa thì số tiền nợ ngân hàng lên tới hàng nghìn tỷ đồng và trên dưới 30.000 lao động mất việc làm.
Hiện các trường tư sẽ không cầm cự được quá 3 tháng, tính theo kỳ hạn đóng tiền của học sinh. Đã có nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra khi những người điều khiển xe máy cố tình tạt đầu, cắt ngang, lọt đúng điểm mù của xe tải. Thế nhưng, nhiều người vẫn rất chủ quan khi tham gia giao thông, để lại những hậu quả đáng tiếc. Nhiều người do quá chủ quan, không hiểu các nguyên tắc lưu thông trên những cung đường hỗn hợp nên tự mình gây tai nạn, tạt đầu xe tải, xe container, lọt vào đúng điểm mù khiến các tài xế không thể xử lý là nguyên.